Thưa quý vị, ngày hôm nay các bạn quan tâm đến vấn đề gì ạ?
Đầu tiên là một thông tin về giáo dục.
Nhiều học sinh cuối cấp 3 có nguyện vọng vào các khối trường công an thì luôn đặt câu hỏi.
Ngoài học lực thì còn phải đáp ứng những tiêu chuẩn nào để có thể vào khối trường này?
Tuyển sinh năm 2019, Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết.
Về cơ bản, công tác tuyển sinh đại học trung cấp hệ chính quy tuyển mới được thực hiện như năm 2000.
Về đối tượng, về tiêu chuẩn, về quy trình tổ chức sơ tuyển và xét tuyển.
Tuy nhiên có một số điều chỉnh về sức khỏe, học lực và phương thức tuyển sinh.
Thứ nhất, về điểm xét tuyển.
Những mùa tuyển sinh năm trước, khối trường này chỉ xét tuyển bằng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thì năm 2019 cần lưu ý.
Năm 2019, điểm xét tuyển bằng 75% điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Cộng với 25% điểm học bạ.
Các thí sinh đăng ký vào trường công an phải đạt tiêu chuẩn học lực loại trung bình trở lên.
Các năm trung học phổ thông.
Riêng môn thuộc tổ hợp xét tuyển phải đạt từ.
Điểm trở lên. Chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân không đủ điều kiện về học lực.
Sẽ được tiếp nhận hồ sơ nhưng không đưa vào danh sách xét tuyển đại học.
Thứ hai, thay đổi tiêu chuẩn về sức khỏe.
Chỉ số BMI được tính bằng cân nặng chia bình phương chiều cao của thí sinh.
Được quy định phải đạt từ 17,9 đối với nam và 18,02 đối với nữ.
Đến dưới 30 đối với cả nam và nữ.
Thí sinh bị cận thị được đăng ký dự tuyển vào các trường công an.
Phải cam kết chữa khỏi khi trúng tuyển.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus viêm gan B.
Phân loại sức khỏe đạt loại 3 sẽ không thuộc đối tượng xét tuyển.
Theo tôi được biết và cùng với những cái phân tích của anh Anh Vũ thì có lẽ là cái.
Việc tuyển sinh vào các khối trường công an năm nay thì họ sẽ không dựa vào chỉ vào cái kết quả thi trung học.

Cả các cái năm học trung học phổ thông của các thí sinh đúng không ạ? Đúng như vậy, đây.

và quý vị cũng cần phải hết sức lưu ý về cái vấn đề này